Được cái nguy cơ lây nhiễm ạ? Vâng, thế thì nó có từng cấp bậc một.
Vừa qua tôi tư vấn cho các gia đình trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thấy nó rất nhiều vấn đề.
Tức là những cái gia đình nào mà có những cái phòng riêng.
Thì tốt nhất là hướng dẫn các cháu.
Các cái phòng riêng nếu mà để cách những người bị Covid ra.
F0 ấy mà.
Bây giờ chúng ta cho phép F0 là ở nhà.
Mà không cho ở nhà thì đi được cái chỗ nào đâu mà không.
Nhưng mà cho ở nhà có cái hay của ở nhà.
Thế thì có một cái tôi thấy rất là hay ở chỗ là này.
Có những cái gia đình.
10 người bị.
Mỗi thằng trẻ con không bị.
Chữa mãi một thằng trẻ con bị.
Thậm chí thằng trẻ con này nó còn nằm với mẹ nó.
Bởi vì tại sao?
Bởi vì là 11 người.
Bây giờ một mình nó có 3-4 tuổi.
Nó bảo không, nó sợ ma.
Rồi nó sợ tất cả.
Nó không nào ngủ được một cái phòng riêng cả.
Và như thế.
Là nó phải của mẹ.
Thế nhưng mà may mắn thì không hiểu sao.
Nó lại chả bị.
Nó cũng vẫn cứ xét nghiệm liên hồi.
Cho nên cái Covid này nó có cái rất lạ.
Vì vậy luôn luôn tôi lại phải nói là.
Qua những cái chuyện này tôi nói là.
Cái sức khỏe của từng người cực kỳ quan trọng.
Tức là cái sức đề kháng của từng người cực kỳ quan trọng.
Ngoài các cái việc mà chúng ta đã nói lâu nay rồi.
Chúng ta nói lâu nay quá rồi.
Các biện pháp chúng ta nói.
Phòng chống là nó nói dâu rồi.
Những cái phỏng đoán này rất là đúng.
Nhưng còn một biện pháp nữa quan trọng.
Nâng cao sức khỏe của từng đứa trẻ lên.
Mà phải rơi vào đầu của bố mẹ.
Làm sao cho con mình đợt này.
Phải khỏe hơn những đợt khác.
Đấy, tập trung vào cho nó.